Phú Bình là huyện thuần nông của tỉnh Thái Nguyên, vì thế tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững được coi là nhiệm vụ hàng đầu.
Và trọng tâm là chuyển đổi cơ cấu cây trồng phù hợp nhu cầu thị trường. Cây trồng thì phải thường xuyên được chuyển đổi cái cơ cấu cho nó phù hợp với lại cái thị hiếu của nhân dân và cái yêu cầu của thị trường. Cái việc chuyển đổi thì nó mang lại cái ý nghĩa là một là tạo ra cái sản.
Để đạt được mục đích đó, Phú Bình đã đề ra một số chủ trương chính sách hỗ trợ người dân chuyển đổi cây trồng.
Thay vì bám trụ với những cánh đồng lúa bạc màu, thu nhập thấp thì nay chuyển sang trồng một số loại cây mới như dưa chuột, khoai tây, ớt và cây ăn quả.
Theo đó, mỗi hộ dân sẽ được hỗ trợ vay vốn và tập huấn kỹ thuật miễn phí.
Chủ trương rõ ràng là vậy.
Ấy thế nhưng khi đi vào thực tế.
Phú Bình đã gặp không ít khó khăn.
Từ xưa đến nay là người ta cứ làm cái cây trồng này thì người ta không muốn thay đổi.
Người ta sợ là thứ hai là người ta chưa tin tưởng là khi người ta đưa cái cây trồng mới đấy vào thì cái năng suất và cái giá trị kinh tế đấy nó có cao hơn chưa.
Để thay đổi được tư duy thì chúng tôi phải thường xuyên quan tâm đến bà con.
Khi mà có cái chương trình dự án thì chúng tôi đến tận xã để tập huấn cho bà con những cái đối tượng mà sẽ thực hiện cái mô hình hoặc là chuyển đổi cơ cấu cây trồng đấy.
Tập huấn cho bà con về cái quy trình kỹ thuật trước.
Sau đấy thì là sau cái tập huấn đấy thì mình làm thực tế.
Thì bà con khi mà bà con người ta nhìn nhận được là mình làm như thế để có năng suất thì người ta sẽ tự làm theo thôi.
Gia đình anh Nam là một trong hàng trăm hộ dân ở xã Nhã Lộng đã thực hiện thành công mô hình trồng cây ăn quả.
Từ 2 năm nay, chỉ tính riêng 4 xào đất trồng ổi, gia đình anh đã cho thu nhập 60 đến 70 triệu đồng một năm.
So sánh với 4 sào lúa thì chỉ được khoảng 7 tạ thóc chẳng hạn, 8 tạ thóc.
Được 5 triệu 6.
Thì trong khi đó cũng phải chi phí rất là nhiều công cấy hái cày bừa rồi thuê gặt.
Nhưng đối với cây ổi thì chỉ có làm cỏ và bón phân.
Nhưng mình bón phân tính ra cái ngày công nó không đáng kể bao nhiêu mà nó nhàn.
Thanh Ninh là một trong những xã đầu tiên chuyển đổi cây trồng ở Phú Bình.
Định hướng sát sao của đảng ủy xã và sự gương mẫu đi đầu của đội ngũ cán bộ, đảng viên đã tạo nên những chuyển biến tích cực.
Gần 80% hộ dân ở đây đã chuyển hẳn sang trồng ớt xuất khẩu.
Nâng giá trị thu được lên hàng trăm triệu đồng một hectare.

Toàn xóm. Từ những năm 2010 thì được đánh giá là cái giá trị sản xuất trên đơn vị diện tích khoảng cỡ 50 triệu đồng. Thì đến 2015 đã đạt khoảng 100 đến 120 triệu đồng trên ha trên năm.
Đó là những cái kết quả từ cái việc mà chuyển đổi cơ cấu cây trồng thuần túy sang cái cây hàng hóa để phục vụ cho nhu cầu thị trường.
Hiện nay trên hơn 13 hectare đất nông nghiệp của toàn huyện.
Phú Bình đã quy hoạch được 10 vùng sản xuất nông nghiệp làm.
những vùng sản xuất nông nghiệp làm hàng hóa
Giai đoạn 2016-2020, dự kiến Phú Bình sẽ đầu tư hơn 500 tỷ đồng cho phát triển nông nghiệp.
Để thúc đẩy sản xuất nông nghiệp theo hướng làm hàng hóa, nâng cao chất lượng, giá trị sản phẩm.
Từ đó tăng thu nhập và cải thiện đời sống cho người dân, phấn đấu đến năm 2020 về đích nông thôn mới. Chưa có đầu ra gọi là.